Tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức hội thảo quốc tế với chủ đề.
Việt Nam ASEAN 25 năm qua và chặng đường phía trước.
Tham dự hội thảo có đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đây là sự kiện nằm trong khuôn khổ các hoạt động kỷ niệm 25 năm.
Việt Nam tham gia ASEAN và 53 năm thành lập ASEAN.
Trong suốt 1/4 thế kỷ vừa qua, Việt Nam tự hào được góp một phần tích cực.
Và các mốc phát triển đầy ý nghĩa của ASEAN, hoàn tất ý tưởng ASEAN 10.
Thúc đẩy và cụ thể hóa mục tiêu hình thành cộng đồng ASEAN, xây dựng hiến chương ASEAN.
Cho đến phát huy vai trò trung tâm và vị thế quốc tế của ASEAN.
Đồng chí Phạm Bình Minh nhấn mạnh, ASEAN luôn là trụ cột quan trọng trong chính sách đối ngoại.
Là khuôn khổ hợp tác gắn liền với môi trường an ninh và phát triển của Việt Nam.
Là chủ tịch luân phiên của ASEAN năm 2020, tiếp nối những nền tảng tốt đẹp đã tạo dựng được.
Trong 25 năm qua.
Việt Nam đang nỗ lực hết mình cùng với các thành viên thúc đẩy một cộng đồng ASEAN gắn kết.
Và chủ động thích ứng trước các thách thức, khó khăn của một thế giới đang biến động phức tạp.
Tương lai phát triển của các nước thành viên, trong đó có Việt Nam, được gắn chặt với ASEAN.
Và chúng ta có trách nhiệm, lợi ích trong việc củng cố một cộng đồng ASEAN đoàn kết.
Vững mạnh, có vị trí, vai trò ở khu vực và trên thế giới.